Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nguồn cảm hứng dùng lá chuối tươi gói thực phẩm từ một siêu thị ở Thái Lan.
Đã nhanh chóng lan nhanh ở các siêu thị Việt Nam.
Một loạt hệ thống siêu thị như Co.opmart, Big C, Lotte Mart đều đã bắt đầu áp dụng hình thức gói hàng thân thiện này.
Đây là nội dung chúng tôi gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay cùng những thông tin mới nhất về thị trường.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Thủ tướng vừa ký quyết định số 355 QĐ-TTg với mức lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo quy định tại Nghị định số 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Cụ thể, mức lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội áp dụng đối với các khoản vay dư nợ.
Trong năm 2019 để mua nhà ở xã hội là 4,8% một năm, vay tối thiểu 15 năm.
Lãi suất nợ quá hạn được tính bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Quyết định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 4 năm hai nghìn.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế đã có văn bản đình chỉ lưu hành và buộc thu hồi toàn bộ.
Sản phẩm dầu gội chống gầu Hair New trên toàn quốc do có chứa chất cấm không được sử dụng trong mỹ phẩm.
Tuy nhiên, các sàn thương mại điện tử lớn như Sendo, Lazada, Shopee vẫn bán dầu gội này cho người tiêu dùng.
Dầu gội Hair New có chứa chất ketoconazole, chất không được phép có trong thành phần mỹ phẩm.
Tuy nhiên, sản phẩm trên vẫn được giao bán tại nhiều cơ sở bán lẻ và một số sàn thương mại điện tử.
Như Shopee, Sendo, Lazada với nhiều mức giá ưu đãi khác nhau từ 37.000 đồng một tuyếp.
Đến hơn 200.000 đồng một tuyếp tùy thể tích. Người tiêu dùng cần chú ý tránh mua sản phẩm đã bị cấm.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia, việc giá điện tăng 8,36% rồi đến giá xăng RON 95 tăng tới 1.484 đồng một lít.
Lên hơn 20.000 đồng một lít là mức tăng cao tác động đến toàn bộ nền kinh tế.
Cùng với giá điện, giá xăng tăng, làm người tiêu dùng phải trả chi phí trực tiếp cao hơn.
Hiện tại giá hàng hóa tại các chợ tăng từ 3% đến 7%.
Giá điện, giá xăng tăng cũng sẽ tác động làm chỉ số giá cả tăng lên khoảng 0,2% ngay trong tháng tới.
Hiện nay, giá thịt lợn đã tăng trở lại do người dân đã gạt bỏ được e ngại về dịch tả lợn châu Phi.
Sợ mua thịt tại các chợ dân sinh vì lo lắng thịt không đảm bảo.
Do ảnh hưởng của dịch nên số lượng lợn đang thiếu trầm trọng.
Thời gian tới, dự báo giá sẽ tăng lên 45.000 đồng một kg.
Giá thịt lợn hơi tăng từ 36 đến 40 đồng một kg.
Thịt lợn thăn, ba chỉ, mông đều bán đồng giá 100.000 đồng một kg.
Giá thịt lợn những ngày qua liên tục tăng và hiện tại đã chạm mốc 40.000 đồng một kg, tăng 10 giá so với tuần trước.
Thực phẩm giả hay thực phẩm kém chất lượng đang trở thành mối nguy hiểm trong chính bữa ăn hàng ngày.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua một vài cách nhận biết thực phẩm an toàn khá đơn giản.
Thông qua màu sắc, kích thước giúp bạn phần nào bảo vệ sức khỏe của bạn và gia đình.
Những hạt đậu xanh giả thường được làm từ đậu nành, đậu tuyết cùng với chất tạo màu và.
Sodium metabisulfite là chất bị cấm, gây ung thư.
Hạt đậu nhìn có màu xanh đậm và đều màu, cho thấy chúng đã được bỏ thêm chất tạo màu.
Trứng giả có vỏ rất thô, cứng và kích thước khá lớn.
Lòng đỏ bên trong có màu vàng sậm.
Táo giả. Những quả táo trông quá bóng, quá xanh và quá tròn rất có thể là giả.
Mua những quả táo có vẻ ngoài không được đẹp mã sẽ là lựa chọn an toàn cho bạn.
Bạn nên mua sản phẩm ở những cửa hàng uy tín và có rõ xuất xứ nguồn gốc.
Thưa quý vị và các bạn, từ tháng 4, các siêu thị Bixi ở Hà Nội đã chính thức gói rau.
Thực phẩm bằng lá chuối. Sự thay đổi theo hướng thân thiện, bảo vệ môi trường này.
Nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của khách hàng.
Đây là cách thiết thực để siêu thị và người tiêu dùng cùng nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống.
Các hệ thống siêu thị như Co.opmart, Co.op Food trong cả nước cũng đang từng bước nhân rộng.
Việc gói các loại rau củ quả bằng lá chuối tươi.
Bắt nguồn từ cảm hứng đó, toàn bộ đồ ăn chín được bán tại các siêu thị thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Cũng sẽ được đựng trong hộp được làm 100% từ bã mía.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hãy tương tác cùng chúng tôi theo địa chỉ Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.